Mặc dù Bộ Tài nguyên và Môi trường đã yêu cầu phải có báo cáo về nguyên nhân gây ra hiện tượng cá và các loại thủy sinh ở vùng biển thuộc tỉnh Kiên Giang chết bất thường trước ngày 15 tháng 5.
Tuy nhiên cho đến ngày hôm nay thì các cơ quan chức năng của tỉnh Kiên Giang vẫn chưa xác định được chính xác nguyên nhân gây ra hiện tượng này.
Sáng ngày 15 tháng 5, ông Đoàn Hữu Thắng, Chi cục Bảo vệ môi trường tỉnh Kiên Giang thuộc Sở Tài nguyên và Môi trường Kiên Giang cho biết.
Vẫn chưa xác định được chính xác nguyên nhân hải sản chết hàng loạt tại vùng biển Kiên Lương và Hà Tiên.
Việc xác định nguyên nhân phải chờ kết quả chạy sắc ký khí và kết quả phân tích chỉ tiêu phiêu sinh thực vật và tìm nguồn thải có chất hoạt động bề mặt.
Số cá tự nhiên chết không thể thống kê được, riêng số lượng cá nuôi bè và nghêu, sò nuôi ven biển xác định có 10.000 con cá mú, 1.000 con cá bớp, 3.000 con cá chẽm, 558 hecta nghêu sò bị ảnh hưởng nặng.
Nhiều hộ dân thiệt hại hàng trăm triệu đồng, thậm chí hàng tỷ đồng.